Trong 5 năm trở lại đây, đặc biệt là trong khoảng thời gian gần đây khi dịch bệnh bùng phát trên thế giới và cả ở trong nước.
Thì thanh toán trực tuyến và tiêu dùng online đang ngày càng trở nên phổ biến và nhận được sự quan tâm lớn của người dân.
Diễn đàn khuynh hướng tiêu dùng Việt Nam, tương lai thanh toán trực tuyến và tiêu dùng online đã đưa ra dự báo.
Thương mại điện tử tại Việt Nam đã và sẽ tiếp tục có tốc độ tăng trưởng rất nhanh.
Người tiêu dùng và đặc biệt là giới trẻ với hơn 50% dân số đã gắn liền với thiết bị di động, mạng xã hội và đặc biệt thích nghi với việc mua hàng trực tuyến.
Năm 2022, người sử dụng internet sẽ chiếm gần 60% dân số.
Người tiêu dùng sẽ thực hiện chuyển tiền trực tiếp trên mạng khi mua sắm trực tuyến.
Hiện cứ có 10 người thì có 3 người sở hữu tài khoản với một tổ chức tài chính.
Số lượng người sử dụng ví điện tử cũng gia tăng với tốc độ nhanh.
Hệ sinh thái mua sắm đa kênh phát triển.
Đưa đến trải nghiệm phong phú cho người tiêu dùng.
Các mặt hàng được mua online nhiều nhất là thời trang, hàng điện tử và mỹ phẩm.
Theo khảo sát mua sắm trực tuyến tại Việt Nam năm 2019, mua sắm quần áo chiếm 24%, hàng cá nhân chiếm 21%, hàng điện tử chiếm 18%, vé máy bay xem phim chiếm 17%.